Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì hội nghị sơ kết 5 năm thực hiện nghị quyết số 30 của Bộ Chính trị.
Về sắp xếp đổi mới và phát triển nâng cao hiệu quả hoạt động của công ty nông lâm nghiệp.
Cùng dự và chủ trì có Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ.
Sau 5 năm triển khai thực hiện nghị quyết số 30, NQTU tiếp tục đổi mới và sắp xếp các công ty nông lâm nghiệp.
Tiếp tục chuyển biến rất tích cực.
Đến ngày 30 tháng 6 năm 2019, số lượng công ty nông lâm nghiệp đã sắp xếp chuyển sang hoạt động theo mô hình mới là 160 trên 256 công ty.
Hiện nay còn 3 địa phương đã trình Thủ tướng Chính phủ xem xét phê duyệt điều chỉnh.
Trong quá trình triển khai đạt được nhiều kết quả nhưng cũng gặp nhiều khó khăn vướng mắc. Trong cái vấn đề sắp xếp thì đi sâu vào các mô hình về sắp xếp, nhất là những cái vướng mắc.
Công ty trách nhiệm hữu hạn hai thành viên và cái phương án giải thể nhưng không đủ các cái phương thức, các điều kiện để giải thể mà chúng ta lại không có cái quy định phá sản.
Vấn đề này chúng ta nhìn nhận và đánh giá như thế nào?
Thứ ba là vấn đề cổ phần hóa các công ty nông lâm trường.
Báo cáo với Thủ tướng cũng có những đặc điểm rất khác với các cái doanh nghiệp khác.
Chúng ta quy định là chỉ có thu hút cổ đông chiến lược khi mà tỷ lệ vốn nhà nước là nắm.
Chiếm tỷ lệ chi phối là 51% trở lên.
Nhưng ở rất nhiều các cái địa phương.
Thì đề nghị nếu không có nhà đầu tư chiến lược thì chúng ta không thể nào cổ phần hóa thành công được.
Nhưng mà tỷ lệ vốn nhà nước lại nắm rất là thấp.
Thì đây là cái nội dung mà chúng ta phải nghiên cứu.
Phải có những cái kiến nghị đề xuất những cái giải pháp.
Những kiến nghị phù hợp về mặt chủ trương chính sách cũng như là về các cái biện pháp tổ chức thực hiện.
Trên thực tế, việc sắp xếp đổi mới các công ty nông lâm nghiệp ở một số địa phương vẫn còn chậm.
Công tác quản lý đất đai tại một số công ty còn phức tạp.
Vẫn còn nhiều hiện tượng lấn chiếm đất đai tại các công ty sau sắp xếp.
Hiệu quả sử dụng đất tài nguyên rừng còn hạn chế.
Vấn đề sở hữu và sử dụng đất thì khá là phức tạp.
Việc quy chủ xây dựng cắm mốc bởi vì nó có lịch sử phức tạp.
Và đã chuyển đổi qua rất nhiều các cái chủ.
Mà ở đây là chủ nhận khoán đất.
Chứ còn chủ thực tế thì là của nông lâm trường thì rất rõ ràng.
Nhưng cái chủ khoán đất thì lại chuyển đổi rất nhiều năm.
Từ những năm 60 cho đến nay.
Mà theo cái luật đất đai.
Thì cũng báo cáo Thủ tướng với Phó Thủ tướng.
Thì nếu như một người dân mà đã sử dụng cái mảnh đất đó ổn định.
Từ trước năm 82 thậm chí người ta xây nhà.
Thì phải công nhận hay hợp thức cho người ta.
Thế cho nên là cái việc đấy là nó mâu thuẫn giữa cái luật đất đai.
Và một số các cái quy định khác.
Cho nên cái vấn đề này xử lý là vướng khá nhiều các cái quy định.
Hiện giá trị thực của các công ty nông lâm nghiệp là quyền sử dụng đất.
Chứ không phải giá trị tài sản hay con người.
Bởi con người cho đến thời điểm hiện nay.
Thì các công ty thành lập từ những năm 1955 đến nay thì con người cũng không còn nhiều.
Do vậy, quyền sử dụng đất được các đại biểu nêu ra.
Đồng thời nhà nước phải thu hồi được quyền sử dụng đất thì mới có thể quản lý tốt hơn.